Vận chuyển trái phép khoảng 18,6 kg ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Hai đối tượng gồm Đinh Thanh Trực và Thiều Văn Lai đã bị công an huyện An Phú.
Tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó khi bị phát hiện và truy đuổi, các đối tượng đã ném bỏ hai túi bên trong có 17 gói màu vàng.
Và màu xanh rồi tiếp tục bỏ chạy. Số hàng hóa nói trên đã bị thu giữ.
Sau đó hai đối tượng đã bị phát hiện bắt giữ. Bước đầu Trực khai nhận hai túi xách có chứa 17 bọc.
Ni lông ném xuống đường bị lực lượng công an thu giữ là ma túy do nhóm của Trực vận chuyển.
Từ Campuchia về Việt Nam. Qua giám định sơ bộ thì 17 gói màu vàng màu xanh nói trên.
Có tổng trọng lượng khoảng 18,6 kg.
Chống người thi hành công vụ, cố ý gây thương tích và săn bắt động vật hoang dã là hành vi của.
Sáu đối tượng trú tại tỉnh Lâm Đồng, Đồng Nai đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Cát Tiên vừa tiến hành truy bắt.
Theo đó, vào đêm ngày.
Tháng 3, các đối tượng trên đã rủ nhau vào khu vực vườn quốc gia Cát Tiên để săn bắt.
Động vật hoang dã trái phép. Khi đi, các đối tượng mang theo một khẩu súng thể thao.
Dao, đèn pin, bình xịt hơi cay rồi thuê Trương Văn Danh 35 tuổi điều khiển xuồng.
Chở cả nhóm vượt sông để vào vườn quốc gia săn bắt. Sau khi săn bắt được số lượng lớn.
Động vật hoang dã, trên đường về, nhóm đối tượng gặp lực lượng kiểm lâm cho nên đã bỏ chạy.
Khi bị một cán bộ kiểm lâm khống chế, một đối tượng đã xịt hơi cay vào lực lượng kiểm lâm.
Còn các đối tượng khác dùng dao lao tới chém lực lượng kiểm lâm rồi bỏ chạy. Hậu quả.
Kiểm lâm viên bị thương. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã làm rõ và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hai nghi phạm trong vụ xông vào ngân hàng Sacombank trên đường.
Phạm Thế Hiển, quận 8, nghi để cướp tài sản xảy ra vào chiều ngày 3 tháng 3.
Hai đối tượng là Trương Minh Thiện và Trương Vĩnh Sương cùng sinh năm 1989, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do thiếu nợ cho nên đã bàn bạc nhau cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Hiện công an quận 8 đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan truy bắt đối tượng còn lại.
Đồng thời củng cố hồ sơ điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 3 tháng 3, ba đối tượng đi trên hai xe gắn máy đến một ngân hàng trên đường.
Phạm Thế Hiển, phường 7, quận 8, dùng một vật có hình dạng súng yêu cầu nhân viên của ngân hàng đưa tiền.
Tuy nhiên khi chưa lấy được tiền thì hai đối tượng chạy ra ngoài cùng với đồng bọn tẩu thoát.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, Võ Hồ Minh Sang sinh năm 1999, trú tại huyện Gò.
Công Tây tỉnh Tiền Giang đã bị công an huyện Chợ Gạo khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Sang khai với thủ đoạn điều khiển xe mô tô.
Chạy lòng vòng trên các tuyến đường, lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của nạn nhân.
Rồi ra tay thực hiện hành vi cướp giật dây chuyền của những người phụ nữ điều khiển xe lưu thông trên đường.
Giật được tài sản, Sang đem đến các cửa hàng vàng bán lấy tiền tiêu xài.
Và với thủ đoạn trên, Sang đã thực hiện 5 vụ cướp giật dây chuyền trên địa bàn huyện Chợ Gạo và thành phố Mỹ Tho.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đã bắt tạm giam hai đối tượng là Lò Văn Thoại.
Sinh năm 1977 và Lò Văn Thơm sinh năm 1983 cùng chú tại xã Triềng Khoang, huyện Quỳnh Nhai về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào đêm ngày 29 dạng sáng ngày 30 tháng 12 năm 2022, tại nhà của Lò Văn Thoại.
Khi phát hiện anh Lò Văn Quảng sinh năm 1998 đang có mặt tại phòng ngủ của vợ chồng Thoại.
Cho rằng Quảng có ý đồ xấu nên hai đối tượng Thoại và Thơm không báo với cơ quan công an.
Mà đã có hành vi đe dọa sử dụng vũ lực uy hiếp tinh thần, ép Quảng.
Và gia đình phải đền bù 25 triệu đồng tiền bồi thường danh dự nhân phẩm cho gia đình Thoại.
Sau khi chấp thuận đền bù, Quảng đã đến cơ quan công an huyện Quỳnh Nhai trình báo sự việc.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã dự buổi tổng duyệt lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Năm năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân, ngày 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2023.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đại biểu đã cùng duyệt các nội dung của buổi lễ kỷ niệm.
Bao gồm chương trình văn nghệ với chủ đề Lời Bác, Ánh Dương dẫn lối.
Các nghi thức đón nhận huân chương, trao thưởng cho các điển hình tiên.
Tại buổi họp rút kinh nghiệm, sau khi nghe ý kiến đóng góp của các cơ quan có liên quan.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao chất lượng nội dung chương trình buổi lễ.
Đồng thời ghi nhận và biểu dương những nỗ lực của các cơ quan đơn vị.
Các cá nhân tham gia tổ chức và biểu diễn trong buổi lễ kỷ niệm.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân là di sản quý báu.
Mà người để lại cho lực lượng công an nhân dân nói riêng và cho mọi cán bộ đảng viên nói chung.
Trong suốt chặng đường lịch sử xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng công an nhân dân luôn lấy 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân là kim chỉ nam cho mọi hành động.
Xuất phát từ ý nghĩa đó, lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Năm năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Một tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2023 là sự kiện chính trị có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Cụ thể đấy thì tôi đề nghị là cái việc đó sẽ sắp xếp làm sao cho nó tiếp thu những ý kiến, những chi tiết.
Hôm nay đã có những cái góp ý rất cụ thể.
Mà các đồng chí cũng để ý đến rất nhiều những tình tiết, những chi tiết đấy.
Còn cái tổng thể chung thì cơ bản là thống nhất.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các thành viên ban tổ chức, các cơ quan có liên quan.
Tiếp tục khẩn trương điều chỉnh, hoàn thiện các mặt công tác chuẩn bị cho buổi lễ.
Đảm bảo cho buổi lễ kỷ niệm diễn ra theo đúng kế hoạch, đảm bảo trang trọng, an toàn, hiệu quả.
Và có sức lan tỏa rộng khắp tới lực lượng công an nhân dân nói riêng và nhân dân cả nước nói chung.
Nằm trong khuôn khổ các hoạt động chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy công an nhân dân.
Vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Phối hợp với Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên 75 năm Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Đến tham dự chương trình có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chương trình nghệ thuật gồm 17 tác phẩm được dàn dựng công phu, ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương đất nước.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, tuyên truyền việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc. Đêm nghệ thuật này thì.
truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân tuyên truyền việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong trào thi đua kỳ an ninh tổ quốc